Chiều nay ngày 6 tháng 4, trong chuyến công tác tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn công tác của Chính phủ đã khảo sát dự án thi công đường Nguyễn Hoàng và cầu mới vượt sông Hương, thăm Bệnh viện Trung ương Huế và dự lễ khánh thành nhà máy xử lý rác thải Phú Sơn. Dự án đường